Với tội danh của từng bị cáo. Thưa quý vị, hôm nay là ngày 10 tháng 3, là ngày xét xử thứ 12 và phiên tòa tiếp tục bước vào phần tranh luận giữa các luật sư bào chữa cho các bị cáo và đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa. Dự kiến phần tranh luận sẽ diễn ra trong 5 ngày.